Dự án xây dựng cầu nông thôn tại địa bàn tỉnh Thái Nguyên của Trung ương Đoàn là một dự án mang nhiều ý nghĩa, thể hiện sự đóng góp của đoàn viên thanh niên trong phát triển chung của địa phương.
Sau 2 năm triển khai, những cây cầu mang dấu ấn thanh niên trên quê hương cách mạng, tuy quy mô không lớn, giá trị đầu tư không cao, nhưng đã mang lại hiệu quả kinh tế xã hội rõ rệt cho nhân dân.